Trong đêm và sáng ngày 2 tháng 8, trên địa bàn tỉnh Lai Châu đã có mưa lớn gây hiện tượng sạt lở ở nhiều nơi.
Nhất là hai huyện Mường Tè và Nậm Nhùn, làm hai người dân ở Tà Tổng, huyện Mường Tè tử vong do đất đá sạt lở vùi lấp khi đang trên đường đi làm.
Mươi hộ dân thuộc hai huyện phải di chuyển ra khỏi khu vực nguy hiểm, nhiều tuyến đường bị sạt lở nghiêm trọng.
Ước tính thiệt hại trong đợt mưa lũ này là trên 5 tỷ đồng.
Khoảng 8 giờ 30 phút ngày hai tháng 8, trên đường đi làm nương qua địa phận bản Cô Lô Hồ.
Hai bố con ông Giàng A Dính và Giàng A Thang bất ngờ bị đất đá sạt lở vùi lấp.
Ngay sau khi nhận được tin báo, chính quyền huyện Mường Tè đã chỉ đạo chính quyền địa phương huy động lực lượng tại chỗ tiến hành tìm kiếm các nạn nhân.
Tuy nhiên, do trên địa bàn vẫn đang tiếp tục có mưa cộng với khối lượng đất đá sạt lở lớn.
Giao thông bị chia cắt, không thể huy động máy móc nên việc tìm kiếm các nạn nhân gặp rất nhiều khó khăn.
Đến cuối giờ chiều cùng ngày, các lực lượng chức năng vẫn chưa tìm thấy thi thể của các nạn nhân. Về các hộ trong đêm hôm qua thì huyện cũng đã.
Trong đấy là có 3 hộ là di chuyển trực tiếp, thế còn lại là các hộ phải di chuyển vào nhà người quen, vào các cái công trình công cộng để ở tạm. Nếu như tất cả các tuyến đều có máy móc mà tập trung vào thì cũng khoảng 2 đến 3 ngày nữa thì mới có thể thông được đến trung tâm các xã. Thế còn đến các bản và liên bản thì có lẽ là cũng phải một tuần hoặc nửa tháng nữa. Thiệt hại trong cái đợt này thì nó khoảng hơn 5 tỷ. Trong đêm qua, có trên 50 hộ dân thuộc hai huyện Mường Tè, Nậm Nhùn phải di chuyển ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Mưa lớn cũng làm thiệt hại một số diện tích cây nông nghiệp của hai huyện.
Làm hư hỏng một số công trình giao thông, đặc biệt làm tắc đường cục bộ trên toàn tuyến của huyện Mường Tè.
Nhất là các tuyến đường đi các xã Tà Tổng, Ca Lăng, Thu Lũm, Tá Pạ, Pa Ủ, Vàng San, Nậm Khao.
Với khối lượng đất đá lên đến gần 10.000 mét khối.
Do mưa lớn, nước từ thượng nguồn đổ về lớn, hồ chứa thủy điện Lai Châu nước dâng nhanh.
Nên sáng ngày hai tháng 8, Thủy điện Lai Châu đã phải mở hai cửa đáy để xả lũ.
Lực lượng chức năng của tỉnh Lai Châu luôn túc trực tại những địa bàn có khả năng lũ lớn và nguy cơ sạt lở.
Chủ động các phương án nhằm làm tốt công tác phòng chống lụt bão và tìm kiếm cứu nạn.
Và cho đến nay thiệt hại về người thì mới chỉ được theo báo cáo là mới chỉ mất 2 người trên đường đi thì bị sạt lở.
Các lực lượng quân đội, công an và các lực lượng cứu hộ của huyện Mường Tè đang tập trung tìm bới.
Và để cứu hai nạn nhân đang bị lở đất trôi vùi lấp ở khu vực xã Tà Tổng, huyện Mường Tè.
Hiện tỉnh Lai Châu đã cử các cơ quan chuyên môn đến thăm hỏi, động viên gia đình nạn nhân xấu số.
Chỉ đạo các lực lượng tiếp tục tìm kiếm thi thể nạn nhân, huy động máy móc tiếp tục khắc phục thông các tuyến đường bị sạt lở.
Nhanh chóng hỗ trợ bố trí chỗ ở ổn định và an toàn cho các hộ dân thuộc diện phải di rời ra khỏi nơi nguy hiểm.